Tiếp tục thông tin về tình hình khắc phục mưa lũ tại miền Trung.
Trong những ngày qua tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Sau khi lũ rút, tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương đưa lương thực, nhu yếu phẩm cứu đói cho người dân.
Cùng với đó, hơn 1.000 chiến sĩ bộ đội quân khu 4 được tăng cường.
Để giúp đỡ người dân địa phương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Đây là trường trung học cơ sở xã Quảng Minh, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Trong những ngày mưa lũ vừa qua, ngôi trường này đã bị nước lũ dâng cao ngập sâu gần 2 mét.
Sau lũ, toàn bộ khuôn viên ngôi trường và toàn bộ các phòng học ở đây vẫn còn bị ngập trong bùn đất.
Hệ thống bàn ghế, loa máy, đồ dùng học tập cũng bị nhấn chìm trôi theo dòng nước lũ. Phải nói cơn lũ này thì cái thiệt hại của nhà trường ở đây là toàn bộ 15 phòng học là chìm ngay trong cái biển lũ.
Toàn bộ bàn ghế là cũng chìm ngập ở trong cái bùn của nước lũ. Trong sáng nay, hơn 50 chiến sĩ quân khu 4 có mặt tại trường Trung học cơ sở Quảng Minh.
Để giúp thầy và trò nhà trường khắc phục hậu quả của cơn lũ để lại.
Tại đây các chiến sĩ đã tiến hành làm sạch bùn đất, kê dọn bàn ghế và làm sạch môi trường xung quanh nhà trường.
Vinh dự được đến với vùng đất này để giúp cho nơi vùng đất nơi đây thì dọn dẹp một phần nào, khắc phục một phần hậu quả của thiên tai lũ lụt.
Cũng trong ngày 17 tháng 10, hơn 1.000 chiến sĩ đã di chuyển về địa bàn các huyện Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Trạch, Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả của cơn lũ vừa qua.
Cùng với việc hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Cũng trong ngày hôm nay, chính quyền tỉnh Quảng Bình cũng đã triển khai và tăng cường nhiều đoàn công tác.
Đi trợ cấp nhu yếu phẩm, gạo, mì tôm, quần áo về các vùng bị ngập lũ để cứu đói, cứu rét cho người dân.